Thời tiết tại các tỉnh miền Bắc trong thời đoạn 3 ngày tới chủ đạo là trạng thái nhiều mây.
Tập trung vào đêm và sáng, có sương mù nhẹ giải rác, sau đó trưa chiều hứng nắng.
Nhiệt độ trong thời đoạn này cũng không có nhiều biến đổi.
Tại các tỉnh thành phía Đông Bắc Bộ, giao động từ 15 đến 27 độ, trời rét về đêm và sáng.
Thời tiết tạnh giáo, thuận lợi cho các hoạt động ngoài trời của bà con miền Bắc.
Tương tự từ ngày năm đến ngày bảy tháng 3, tại các tỉnh thành phía Tây Bắc Bộ.
Thời tiết cũng không có quá nhiều biến động.
Trời rét, tập trung vào đêm và sáng với nhiệt độ ngày đêm giao động từ 16 đến 27 độ.
Riêng Tây Bắc, địa phận Lai Châu, Điện Biên có mức nhiệt trên 27 độ.
Lui xuống dọc ven biển Trung Bộ, thời đoạn 3 ngày tới sẽ phổ biến ít mưa.
Có chăng chỉ lác đác mưa nhỏ vài nơi, thời đoạn ngắn, tập trung tại khu vực Trung Trung Bộ.
Và không làm gián đoạn, ảnh hưởng nhiều đến các hoạt động sinh hoạt và sản xuất của bà con nơi đây.
Khu vực Thanh Hóa đến Thừa Thiên Huế tuy ít mưa.
Nhưng nhiệt độ ngày đêm không gia tăng quá nhiều, mức nhiệt chủ yếu giao động từ 16 đến 26 độ.
Khu vực từ Đà Nẵng trở vào đến Bình Thuận cũng có mưa nhỏ vài nơi ở phía bắc khu vực.
Còn về nhiệt độ, nền nhiệt ngày đêm có phần cao hơn đôi chút so với khu vực phía Bắc miền Trung.
Với nhiệt độ thấp nhất ban đêm phổ biến từ 22 đến 25 độ.
Ban ngày cao nhất trưa chiều sẽ đạt ngưỡng 26 hai mươi 29 độ.
Riêng Ninh Thuận, Bình Thuận có thể chạm mức 30 ba mươi một độ.
Khu vực vùng cao Tây Nguyên.
Thời tiết duy trì ổn định, ngày nắng, đêm không mưa.
Tương tự như trung bình nhiều năm cùng thời kỳ, đây là thời điểm mùa khô của khu vực.
Do các hoạt động du lịch ngoài trời trong ngày Chủ nhật cuối tuần sẽ diễn ra.
Trong điều kiện thời tiết khá thuận lợi với mức nhiệt ngày đêm giao động từ 16 đến 30 độ.
Đến với các tỉnh thành Nam Bộ, trong ngày Chủ nhật cuối tuần cũng như sang đầu tuần mới.
Việc thông thương hàng hóa cũng sẽ tiếp tục được thời tiết ủng hộ.
Nắng giáo bao trùm khắp khu vực.
Thời tiết mát mẻ với nhiệt độ duy trì ở ngưỡng hai mươi.
Đến 34 độ.
Riêng miền Đông Nam Bộ có nơi nắng nóng nhẹ với nhiệt độ cao nhất chạm ngưỡng 35 độ.